Ngày 5 tháng 2 tại Trung tâm Văn hóa Huyền Trân tại núi Ngũ Phong, phường An Tây, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Diễn ra lễ hội đền Huyền Trân Công Chúa với chủ đề Ngưỡng vọng tiền nhân, người có công mở mang bờ cõi của đất nước về phương Nam.
Như thông lệ hàng năm, sáng mùng 9 tháng Giêng âm lịch, lễ hội đền Huyền Trân Công Chúa được mở đầu với phần nghi lễ trang nghiêm.
Tri ân công đức tổ tiên, tưởng nhớ vị nữ thần anh thư thời đại nhà Trần cùng những bậc tiền nhân đã cống hiến tài năng.
Sức lực cho sự nghiệp khai phá mở đất và bảo vệ sự toàn vẹn của lãnh thổ dân tộc.
Năm nay, lễ hội được tổ chức vào ngày giỗ thứ 677 của công chúa Huyền Trân, mang đậm nét dân tộc truyền thống cung đình xưa.
Nghi lễ bắt đầu bằng khởi chiêng trống và tấu nhạc theo nghi thức dân gian truyền thống Huế.
Lễ hội cũng là dịp để tôn vinh người phụ nữ Việt Nam mà điển hình là công chúa Huyền Trân được hậu thế kính trọng tôn thờ.
Năm đầu tiên, Sở Văn hóa và Thể thao được Ủy ban nhân dân tỉnh giao cái công tác tổ chức tại đền Huyền Trân.
Chúng tôi cũng đã xác định và tổ chức cái công tác nghiên cứu để đưa các cái công tác lễ nghi thờ cúng vào đây nó phù hợp với cái bản sắc Việt Nam và bản sắc Huế.
Sau phần tế lễ.
Lãnh đạo tỉnh, các ban ngành địa phương cùng nhiều người dân Thừa Thiên Huế và du khách đã dâng hương tưởng niệm tri ân Đức vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông, công chúa Huyền Trân.
Những bậc tiền nhân đã có công lao to lớn trong việc mở mang bờ cõi đất nước.
Đây là lễ hội thường niên thu hút đông đảo các tổ chức đoàn thể, tầng lớp nhân dân, bà con tăng ni Phật tử, các chức sắc tôn giáo và du khách gần xa.
Đến bày tỏ lòng thành kính, tri ân công đức tổ tiên, tưởng nhớ vị nữ thần anh thư thời Trần cùng các bậc tiền nhân đã cống hiến tài năng sức lực cho sự nghiệp khai phá mở đất và bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của dân tộc.
Lễ hội cũng nhằm quảng bá các giá trị văn hóa đặc sắc của Thừa Thiên Huế, góp phần thúc đẩy phát triển.
Du lịch tại Huế.